Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 h.
Mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, trận động đất 4 độ Richter xảy ra vào sáng ngày 25 tháng 3 tại Mỹ Đức, Hà Nội đã gây thiệt hại lớn tại Hòa Bình. Sạt lở đá từ trên núi cao rơi xuống nhà dân gây sập nhà, đè lên gia súc, làm hư hỏng nhiều tài sản. Chi tiết ra sao, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây. Ngày 26 tháng 3, Ủy ban Nhân dân xã Cao Dương, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình cho biết.
Sáng ngày 25 tháng 3, tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội đã xảy ra trận động đất.
Sau đó, địa phương nhận được thông tin hộ gia đình ông Nguyễn Xuân Viễn ở thôn Om Làng.
Bị đá lở rơi vào nhà gây thiệt hại nặng.
Ủy ban nhân dân xã Cao Dương đã thành lập tổ công tác đến các hộ gia đình kiểm tra hiện trường.
Tổng hợp thiệt hại sơ bộ tại khu vực Thung Ngái có 3 điểm sạt lở đá.
Cụ thể, hộ ông Nguyễn Xuân Viễn ở khu Thung Ngái, giam mỏ đá Phú Đỉnh.
Vào khoảng hơn 8 giờ sáng, bị đá sạt lở rơi vào nhà, gây thiệt hại tài sản, công trình.
Từ đỉnh núi đá phía sau nhà ông Viễn có một vệt sạt lở, chiều rộng khoảng 10.
Hiện trường có nhiều đá xuất hiện do trận sạt lở sáng cùng ngày gây ra.
Nhà ông Viễn bị các tảng đá lớn, kích thước 1 x 2 mét, sạt lở và gây sập một góc nhà chính.
Toàn bộ nhà bếp, chuồng lợn và chuồng dê.
Thống kê sơ bộ tài sản tại hiện trường, gia đình bị thiệt hại gồm.
Đàn dê 25 con đang nhốt trong chuồng bị đè chết, gãy chân, tủ lạnh, máy lọc nước.
bình đựng nước, bếp ga, giường, tủ phòng ngủ và xe máy bị hư hỏng toàn bộ.
Tại hai điểm sạt lở còn lại khu vực Thung Ngái, núi đá phía sau nhà ông Trần Quốc Hội.
Có một vệt sạt lở đá từ trên đỉnh núi xuống phía sau vườn nhà.
Một số tảng đá to gây hư hỏng cây trồng.
Vị trí núi đá phía dưới Trầm Ngái, phía gần huyện Mỹ Đức cũng có một vết sạt lở đá từ đỉnh núi xuống chân núi. Khu vực.
Này không có nhà ở, tài sản.
Thông tin từ công an xã Cao Dương, sáng ngày 25 tháng 3.
Trên địa bàn xã Cao Dương không có mỏ đá nào nổ mìn.
Sau khi thống kê thiệt hại do trận động đất gây ra.
Ủy ban nhân dân xã Cao Dương phối hợp cùng với thôn Om Làng.
Huy động nhân dân hỗ trợ hộ ông Viễn di rời tài sản, thiết bị về nhà con gái ở gần đó.
Đồng thời, xã đã ban hành văn bản đề nghị các mỏ đá trên địa bàn.
Dừng hoạt động nổ mìn để kiểm đếm và khắc phục thiệt hại do lở đá trong trận động đất gây ra.
Ủy ban nhân dân xã Cao Dương yêu cầu gia đình ông Nguyễn Xuân Viễn.
Không được tiếp tục sử dụng nhà cũ để ở.
Do điều kiện gia đình nhiều khó khăn, địa phương đã đề nghị Ủy ban nhân dân huyện.
Cùng với các phòng ban quan tâm, có nguồn kinh phí phù hợp hỗ trợ cho gia đình sớm ổn định cuộc sống.
Trên địa bàn xã Cao Dương, ngoài điểm sạt lở tại hộ ông Viễn và ông Hội.
Hiện vẫn còn nhiều gia đình đang ở gần các chân núi, tiềm ẩn nguy cơ sạt lở gây nguy hiểm.
Hiện nay, dự án nhà máy xi măng Hoàng Long trên địa bàn đang triển khai.
Các hộ gia đình khu vực Thung Ngái nằm trong vùng ảnh hưởng của dự án.
Ủy ban nhân dân xã Cao Dương đã đề nghị Ủy ban nhân dân huyện cùng các cơ quan chuyên môn.
Và chủ đầu tư sớm triển khai di rời, tái định cư các hộ trong khu vực thung ngái.
thôn Đồng Ngom, xã Cao Dương để đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ động đất xảy ra tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu cho rằng Hà Nội cần xây dựng.
Những kịch bản đánh giá nguy hiểm động đất ở các quận nội thành để phục vụ việc kháng chấn của công trình xây dựng.
Trước đó lúc 8 giờ 5 phút 35 giây theo giờ Hà Nội, ngày 25 tháng 3 tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Xảy ra trận động đất 4 độ Richter, độ sâu chấn tiêu khoảng 16 km.
Với độ lớn này thì trận động đất được đánh giá có cấp độ rủi ro thiên tai cấp 0.
Sau trận động đất này, theo giới chuyên gia, Hà Nội cần xây dựng những kịch bản đánh giá nguy hiểm động đất.
Ở các quận nội thành để phục vụ việc kháng chấn của công trình xây dựng.
Khu vực tâm chấn nằm ở bờ tây sông Đáy, trên địa bàn các xã Tuy Lai, An Mỹ, Bột Xuyên của huyện Mỹ Đức.
Vị trí này nằm ở phía nam Tây Nam Hà Nội, cách trung tâm Hà Nội khoảng 30 km đường chim bay.
Tuy Lai, An Mỹ, Bột Xuyên là những xã mà phía Tây giáp danh với tỉnh Hòa Bình.
Về nguyên nhân trận động đất, tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu cho biết.
Hà Nội nằm trong vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy.
Các đứt gãy sinh chấn vẫn hoạt động, khi các đứt gãy này tích tụ đủ năng lượng thì sẽ phát sinh động đất.
Khi xảy ra động đất, cơ quan chuyên môn ghi nhận và tiếp tục theo dõi.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh cho biết thêm, từng khu vực trong vùng đứt gãy thỉnh thoảng vẫn xảy ra những trận động đất.
Mà nguyên nhân như đã nói ở trên là các đứt gãy sinh chấn hoạt động và tích tụ đủ năng lượng.
Việc cơ quan chuyên môn vẫn đã đang làm là theo dõi và đánh giá độ nguy hiểm của hoạt động này.
Vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy từng xảy ra động đất trong quá khứ.
Tại Hà Nội vào thế kỷ 12, một trận động đất mạnh cấp 8 xảy ra đã làm bia chùa Báo Thiên bị vỡ làm đôi.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh chia sẻ, quy luật động đất do các đứt gãy sinh chấn ở vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy cho thấy.
Thường là hàng trăm năm hoặc dăm 700 năm mới xảy ra trận động đất mạnh.
Thời xưa chưa có máy móc nên việc nhận diện động đất được thông qua việc phân tích nguyên nhân các hệ quả còn tồn đọng.
Ví dụ như nứt tượng hoặc các trận sạt lở được ghi lại trong sổ sách.
Sau này số liệu thống kê càng đầy đủ, việc đánh giá sẽ càng chi tiết hơn.
Theo tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, cần nghiên cứu phân đoạn đứt gãy sông Hồng để đánh giá nguy hiểm động đất chi tiết hơn.
Khu vực Hà Nội cần thực hiện đánh giá rủi ro động đất, cần thiết lập một số thiết bị quan trắc ở các nhà cao tầng trên địa bàn thành phố.
Để đánh giá định lượng mức độ rung lắc do các trận động đất gây ra.
Cũng theo tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, chúng ta vẫn có bản đồ cảnh báo động đất theo vùng.
Nhưng với khu vực Hà Nội, trong tình hình kinh tế xã hội phát triển, nhiều nhà cao tầng.
Nhiều công trình quan trọng được xây dựng thì cơ quan chuyên môn khuyến cáo là cần phân vùng nhỏ hơn.
để đánh giá chi tiết hơn về mức độ rủi ro, mức độ nguy hiểm do động đất.
Trên thực tế, dù tại Hà Nội hàng trăm năm mới có một trận động đất.
Nhưng Hà Nội thỉnh thoảng vẫn phải chịu sang chấn ảnh hưởng do động đất ở các vùng cách Hà Nội từ hàng chục đến hàng trăm km.
Gần đây nhất, ngày 17 tháng 11 năm 2023, trận động đất mạnh 5,4 độ Richter xảy ra ở khu vực biên giới Myanmar, Trung Quốc.
Khiến nhiều tòa nhà cao tầng ở Hà Nội rung lắc.
Trước đó nữa, vào năm 2018, tại Vân Nam, Trung Quốc, xảy ra trận động đất 5,3 độ Richter.
Cũng khiến nhiều nhà cao tầng ở Hà Nội rung lắc.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh cho biết thêm, động đất ở các vùng khác ảnh hưởng như thế nào tới Hà Nội còn tùy thuộc vào nhiều yếu tố.
Có những trận động đất tuy ở Tây Bắc, ở Lào, ở Trung Quốc, nhưng lớn.
Hoặc có những trận động đất tuy bé nhưng lại gần đều ảnh hưởng tới Hà Nội.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh cũng đề xuất cần có bản đồ đánh giá động đất chi tiết hơn cho Hà Nội.
Trong đó cập nhật các trận động đất mới, từ đó xây dựng những kịch bản đánh giá nguy hiểm động đất ở các quận nội thành.
Để phục vụ cho việc kháng chấn của công trình xây dựng.
Thưa quý vị, trong trận động đất sáng ngày 25 tháng 3, nhiều người dân ở nội thành Hà Nội đã cảm nhận được sự rung lắc trong khoảng 3 đến 5 giây.
Nhiều người dân cũng đã chia sẻ lại khoảnh khắc này.
Lúc 8 giờ 5 phút sáng ngày 25 tháng 3, ông Trương Văn Trịnh ở thôn Nội Suy Xá, Mỹ Đức, Hà Nội.
Đang ngồi ăn sáng trong bếp thì cảm nhận thấy rung lắc mạnh.
Ông Trịnh cho biết ông đang ngồi trên ghế nhựa nhưng thấy ghế bị nghiêng ngả, xong nồi treo trên tường bếp đưa đi đưa lại.
Ông nói thêm, hiện tượng lắc lư xảy ra khoảng 4 đến 5 giây. Nhận thấy bất thường, ông Trịnh lao ra ngoài đường.
Nhà ở gần đường lớn nhưng thời điểm đó không thấy chiếc xe trọng tài lớn nào chạy qua.
Ông Trịnh biết chắc đó là hiện tượng động đất.
Ông Trịnh nói thêm, trước đây ông cũng cảm nhận thấy hiện tượng rung lắc tương tự.
Và sau đó thấy các phương tiện thông tin đại chúng thông báo là động đất.
Vậy nên lần này ông đã phản xạ nhanh bằng cách chạy ra ngoài đường.
Sau đó khi lên mạng, ông thấy nhiều người chia sẻ cũng trải qua tình trạng tương tự.
Anh Lê Văn Nở ở thôn Đồng Mít 2, xã Đồng Tâm cũng cảm nhận rõ hiện tượng rung lắc vào khoảng 8 giờ 5 phút.
Người đàn ông này lập tức chạy ra ngoài sân.
Anh thấy hàng xóm hốt hoảng hỏi không hiểu tại sao đang ở tầng 2 mà thấy đồ đạc lắc lư, người đứng không vững.
Anh N nhận định đó rất có thể là động đất.
Anh Nở cho biết, nhận định của anh đã đúng khi thấy nhiều người trong xóm cũng chia sẻ.
Họ bị choáng váng như vừa trải qua một cơn tiền đình.
Đang đi làm xa nhà, anh Nguyễn Sơn nhận được tin nhắn nơi mình ở xảy ra động đất.
Người đàn ông này vội kiểm tra camera an ninh của nhà mình thì thấy cơn rung chấn kéo dài khoảng 3 đến 4 giây.
Con chó canh trang trại cảm nhận rõ rung lắc nên vùng dậy nghe ngóng.
Bàn uống nước trên sàn rung rung.
Anh Sơn kể sau khi xem video từ camera an ninh của nhà mình ở xã Đồng Tâm, Mỹ Đức.
Rằng đồ đạc không bị hư hỏng, song người nhà anh hoảng hốt phải chạy ra ngoài.
Đang ngồi ăn sáng trong một quán ăn, chị Vũ Thư ở xã Đồng Tâm cũng thấy mái tôn rung bần bật.
Chị Thư chia sẻ, chị tưởng ô tô đi qua nhưng nhìn ngoài đường không có xe.
Người trong quán ăn lúc đó nháo nhác nhưng chị ngồi im một lúc thì thấy bình thường trở lại.
Thế nhưng lúc sau biết đó là động đất chị cũng thấy thót tim.
Tại nhiều khu vực thuộc huyện Mỹ Đức, người dân cho biết giường và bàn ghế trong nhà rung nhẹ.
Nhưng diễn ra rất nhanh, chỉ tính bằng giây.